Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, vào sáng nay ngày 6 tháng 12, UBND tp Hcm đã có thông báo khẩn về cấp độ dịch trên địa bàn thành phố theo nghị quyết 128.
Theo đó, dịch tại tp hcm vẫn đạt cấp độ 2.
Thành phố có 3 quận huyện tăng cấp độ dịch so với tuần trước, đó là quận 11 và huyện Cần Giờ tăng cấp độ dịch từ 1 lên 2, quận 4 tăng từ 2 lên cấp 3.
Đối với cấp quận huyện, có 8 địa phương đạt cấp độ 1 là quận 1, quận 6, quận 7, quận 8, quận Tân Bình, quận Tân Phú và huyện Bình Chánh, huyện Củ Chi.
Có mười ba địa phương đạt cấp độ 2 là quận 3, quận 5, quận 10, quận 11, quận 12, quận Bình Tân, quận Bình Thạnh, quận Gò Vấp, quận Phú Nhuận, thành phố Thủ Đức.
Và huyện Cần Giờ, Hóc Môn, Nhà Bè.
Có một địa phương ở cấp độ 3 là quận 4. Như vậy, quận Tân Phú là địa phương duy nhất giảm cấp độ dịch từ cấp 2 xuống cấp 1.
Sở Y tế Hà Nội thông tin tính đến cuối ngày 5 tháng 12, trên địa bàn thành phố đã có 515.570 trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã tiêm vaccine COVID-19 tại 30 quận huyện.
Cụ thể với nhóm 15 đến 17 tuổi, thành phố Hà Nội đã thực hiện tiêm.
86 mũi trên 305 668 trẻ, đạt 93,98%.
Nhóm 12 đến 14 tuổi đã tiêm được 228.284 mũi trên 394.045 trẻ, đạt năm mươi bảy.
Sáng nay ngày 6 tháng 12, khoảng 50% học sinh lớp 12 tại các xã phường thị trấn của 30 quận huyện thị xã trên toàn thành phố Hà Nội.
Chính thức trở lại trường học trực tiếp sau nhiều tháng học online.
Những học sinh này đã được tiêm vaccine trong chiến dịch vừa qua.
Theo kế hoạch, học sinh khối lớp 12 của các trường trung học phổ thông, các trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên.
Đi học trực tiếp theo phương án 50% số lớp 12 học trực tiếp vào thứ hai, thứ tư, thứ sáu, các ngày còn lại học trực tuyến. 50%
Số lớp 12 học trực tiếp từ thứ ba, thứ năm, thứ bảy, các ngày học còn lại học trực tuyến.
Thưa quý vị, tại thành phố Đà Nẵng, sau một thời gian cho toàn bộ.
Học sinh trung học phổ thông đến trường thì ngày hôm nay là ngày đầu tiên học sinh các khối 1, khối 8 và khối 9 được tổ chức dạy học trực tiếp.
Đối với học sinh lớp 1 chưa được tiêm vaccine thì còn nhỏ tuổi, do vậy mà công tác đảm bảo an toàn phòng dịch cho các em.
Được đến trường được triển khai như thế nào? Mời quý vị cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây của nhóm phóng viên.
Trường tiểu học Võ Thị Sáu là trường nằm trên địa bàn phường Thuận Phước, quận Hải Châu, diễn biến dịch cấp độ 2.
Theo khảo sát của nhà trường trước đó 3 ngày.
Chỉ có khoảng 20% phụ huynh đồng ý cho con đến trường vì lo lắng trước tình hình dịch bệnh.
Tuy nhiên đến hôm nay có 91 học sinh đã đi học, đạt tỷ lệ 47%. Quyết định cho con đi.

Để đảm bảo an toàn cho các em, các trường đã triển khai nghiêm các quy định phòng dịch.
Cho phép phụ huynh chỉ đưa đón con tại cổng trường, học sinh được đo thân nhiệt, sát khuẩn tay và phân luồng vào lớp.
Đặc biệt trong suốt quá trình học, giáo viên chủ nhiệm sẽ theo sát.
Nhắc nhở các em tuân thủ việc đeo khẩu trang, giữ khoảng cách.
Trong suốt quá trình đi học thì các con không ra khỏi lớp.
Các con được phép nghỉ giải lao tại chỗ.
Những cái công tác các con, những nhu cầu khác của các con cần đi ra ngoài thì cô giáo sẽ đưa đi.
Và các con cũng sẽ được giám sát trong suốt thời gian các con đi ra ngoài đó.
Nếu như trong quá trình học mà các con bị sốt, ho, khó thở hay có bất cứ một cái triệu chứng gì khác bất thường.
Thì nhà trường sẽ tiến hành đưa các con sang phòng cách ly và sẽ báo với.
về các đơn vị chủ quản về các đơn vị chủ quản về các đơn vị chủ quản
Ví dụ như là trạm y tế phường, trung tâm y tế quận để đến hỗ trợ can thiệp và xử lý từng trường hợp cụ thể.
Chúng tôi cũng khuyến khích phụ huynh mang theo cồn sát khuẩn cũng như khẩu trang dự phòng và nước uống cá nhân.
Tuy là nhà trường đã chuẩn bị sẵn rồi nhưng mà sẽ tạo cho các em một cái thói quen là luôn luôn có những vật dụng đó.
Trong ngày hôm nay, gần như tất cả các lớp 1 của các trường trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Học sinh đều chưa đi học đầy đủ.
Đây là điều mà các trường cũng như ngành giáo dục thành phố đã dự tính trước.
Tuy nhiên, với nỗ lực của các trường trong công tác đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Phụ huynh cảm thấy yên tâm khi cho con đến trường thì sĩ số các lớp sẽ gia tăng trong những ngày tới.
Xét đến cùng là ngành giáo dục cũng như cơ sở giáo dục là đang nỗ lực hết sức mình để phục vụ tốt nhất cho học sinh của mình.
Để thực hiện cùng lúc vừa là cái nhiệm vụ phòng chống dịch.
Nhưng cùng lúc vừa là.
Đảm bảo được chất lượng dạy học tại lớp.
Việc tổ chức dạy học trực tiếp được dựa trên những phân tích đánh giá của ngành y tế.
Theo đó, chỉ những địa bàn tình hình dịch cấp độ 1, 2 mới được tổ chức dạy học trực tiếp.
Riêng quận Liên Chiểu, phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Vẫn tiếp tục tổ chức dạy online cho tất cả các khối lớp.
Như vậy, nhìn chung, tính đến thời điểm hiện tại, Đà Nẵng đã cho toàn bộ học sinh cấp trung học phổ thông.
Học sinh khối 8, 9 cấp trung học cơ sở.
Học sinh khối 1 cấp tiểu học được đến trường.
Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, thông tin từ Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Gia Lai cho biết.
Đơn vị đã ra quyết định khởi tố bị can đối với bà Giang Hờ Đan.
Phó Chủ tịch UBND huyện Đắc Đoa để điều tra về hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Cùng với bà Giang Hờ Đan, ông Nguyễn Thành Thoại, Phó trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Đắk Đoa.
Cũng bị khởi tố về hành vi tương tự.
Bà Hờ Đan và ông Thoại bị khởi tố vì liên quan đến việc ký kết định chuyển hơn 1,4 hectare đất trồng cây lâu năm.
Thành đất ở nông thôn để phân lô bán nền tại xã A Đớt, huyện Đắc Đoa.
Một thông tin khác thưa quý vị, với vai trò thủ quỹ đơn vị, Nguyễn Thị Thùy Linh đã chiếm đoạt số tiền gần 6,5 tỷ đồng.
Là học phí của các học viên nộp vào Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình.
Công an tỉnh Quảng Bình đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Thị Thùy Linh sinh năm 1989.
Trú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình về hành vi tham ô tài sản.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào năm 2021, Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình liên kết với.
Trường Đại học Sư phạm Đại học Huế tổ chức bồi dưỡng nghề nghiệp giáo dục giáo viên mầm non.
Tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và liên kết với các trường đại học để đào tạo đại học hệ vừa làm vừa học.
Từ tháng 1 đến tháng 5 năm 2021.
Trung tâm Giáo dục Thường xuyên Quảng Bình giao cho các giáo viên thực hiện tiếp cận mời các học viên đến học tập tại trung tâm.
Và tiến hành thu học phí rồi giao cho thủ quỹ đơn vị là Nguyễn Thị Thùy Linh quản lý.
Và thực hiện các thủ tục chi trả các trường liên kết đào tạo theo quy định.
Tuy nhiên, sau khi Nguyễn Thị Thùy Linh thu tiền chỉ nộp một phần vào tài khoản của Trung tâm Giáo dục thường xuyên.
Còn lại số tiền hơn 6,464 tỷ đồng thì Linh đã không nhập quỹ tiền mặt.
Không nộp tiền vào tài khoản ngân hàng của đơn vị theo chỉ đạo của.
Ban giám đốc trung tâm mà đã chiếm đoạt sử dụng vào mục đích tiêu xài cá nhân, tham gia các hoạt động đầu tư tài chính.
Một chuyên án ma túy vừa được lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng Điện Biên chủ trì.
Phối hợp với đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tây Trang.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Điện Biên đấu tranh thành công.
Một đối tượng cùng với lượng cực lớn là 120 viên ma túy tổng hợp đã bị bắt giữ.
vào đêm ngày năm tháng mười hai
Tại khu vực xã Pomlot, huyện Điện Biên, phát hiện một đối tượng nam giới di chuyển bằng xe máy có biểu hiện nghi vấn.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng xe kiểm tra thì đối tượng tăng ga bỏ chạy.
Tại hiện trường phát hiện trong túi sách của đối tượng có 20 bánh hình vuông được bọc băng keo màu vàng.
Bên trong chứa 120 viên ma túy tổng hợp.
Đối tượng khai nhận tên là Sùng A Bia, trú tại Điện Biên.
Được hai đối tượng người Lào thuê vận chuyển ma túy với tiền công là 50 triệu đồng.
Sau 2 năm xây dựng, cống Cái Lớn Cái Bé thuộc huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Với vốn đầu tư là 3.300 tỷ đồng đã hoàn thành và chuẩn bị khánh thành đưa vào sử dụng.
Đây cũng là nơi mà một nhóm thanh thiếu niên tụ tập để đua xe trái phép.
Và trước tình hình trên, công an huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang đã ra quân bắt giữ nhiều vụ.
Với hàng trăm thanh thiếu niên tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
cụ thể vật chiếc này đã được đưa vào sử dụng
chiều tối ngày năm tháng mười hai qua công tác nắm bắt tình hình công an huyện châu thành đã phát hiện
Một nhóm thanh niên tụ tập trên cống cai lớn thuộc xã Bình An chạy xe máy lạng lách nẹp bô bốc đầu xe.
Có dấu hiệu đua xe trái phép nên nhanh chóng triển khai lực lượng chốt chặn vây bắt.
Khi phát hiện cảnh sát giao thông, nhóm thanh niên đã tăng ga bỏ chạy.
Lực lượng cảnh sát giao thông lập tức vây bắt trên 20 thanh niên cùng 13 phương tiện là xe mô tô.
Trong đó có nhiều phương tiện đã thay đổi đặc tính và kết cấu.
Bước đầu làm việc xác định các thanh niên này có độ tuổi từ 16 đến 20.
Tất cả đều trú tại các huyện trong tỉnh Kiên Giang.
Hiện công an huyện Châu Thành đã lập biên bản tạm giữ phương tiện để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hoàng Văn Tràng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Pàn.
Xã Vân Mộng, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn về tội tàng trữ, vận chuyển.
Mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Còn về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Văn Quan của tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nông Văn Giòn.
Sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Lùng, xã Hữu Lễ, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m65, có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới trước đuôi lông mày phải.
Khuyết răng cửa hàm trên và hàm dưới, trên cổ trái có dị tật thịt thừa.
Và đối tượng Mai Đức Đạt sinh năm 1992, hộ khẩu thường trú tại tổ 2, phường Tân Bình.
Thành phố Tam Điệp của tỉnh Ninh Bình, phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.